Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Phú Thọ cho biết tính từ 18 h ngày 21 tháng 10 đến 6 h sáng ngày 22 tháng 10.
Tỉnh Phú Thọ ghi nhận tổng cộng 40 ca mắc COVID-19 mới, trong đó có 22 ca được phát hiện ngoài cộng đồng.
Sau khi tỉnh Phú Thọ triển khai thần tốc xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 cho toàn bộ người dân các địa phương có dịch.
Huyện Lâm Thao tiếp tục là điểm nóng về tình hình dịch khi mà tất cả 22 ca mắc mới trong cộng đồng đều được phát hiện tại địa phương này.
Hiện tại không chỉ các địa phương có dịch tổ chức xét nghiệm sàng lọc diện rộng.
Mà tất cả các địa phương còn lại của tỉnh Phú Thọ cũng đã lên phương án và thực hiện test nhanh cho người dân để tìm F0 ngoài cộng đồng.
Kể từ ngày 14 tháng 10 đến nay, Phú Thọ đã phát hiện 252 ca mắc COVID-19, qua truy vết xác định hơn 10.000 trường hợp liên quan.
Tất cả đang được quản lý theo dõi và áp dụng các biện pháp cách ly y tế phù hợp.